Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời, tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Tuần trước chúng tôi đã phát hai clip về hiện tượng người dân đốt rơm rạ sau khi thu hoạch, gây ô nhiễm khói bụi tại Thái Bình và hiện tượng rác thải tại rừng phòng hộ ở Hải Phòng.
đề nghị các cơ quan chức năng tại hai địa phương kiểm tra và có thông tin phản hồi về truyền hình nhân dân theo địa chỉ chuyên mục học thư truyền hình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 15 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Hoàng Văn Lâm, tỉnh Thái Bình, Nguyễn Thị Thảo, tỉnh Bạc Liêu, nhân dân thôn Đại Tài, xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, nhân dân bị thu hồi đất lòng hồ Thủy điện Mông Ân, Nhà Héng, Nam Quang, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Tập thể cư dân trung cư Thành Công số 57 Láng Hạ, Ba Đình, Hà Nội có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Lê Văn Trung, tỉnh Thanh Hóa, Đinh Quang Tích, tỉnh Quảng Ninh, Cao Hoàng Phương, tỉnh An Giang có đơn về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Đặng Minh Trưởng, tỉnh Nghệ An, Nguyễn Văn Thu, thành phố Hải Phòng, Phan Thị Mai, tỉnh Bình Định có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Hà Tĩnh, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Cao Bằng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.